Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã ban hành kết luận điều tra vụ án giết người.
Chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội vào ngày chín tháng 1.
Khiến ba chiến sĩ công an thiệt mạng.
Cơ quan điều tra đề nghị truy tố 29 bị can đều là người ở Đồng Tâm đã tham gia bàn bạc lên kế hoạch.
và thực hiện hành vi chống đối, tiêu diệt lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Những người này gồm Lê Đình Công, Lê Đình Uy, Bùi Văn Niên, Nguyễn Văn Tuyến, Trần Thị La.
Bùi Thị Nối, Bùi Văn Tiến, Nguyễn Thị Lụa, Bùi Viết Hiểu, Bùi Văn Tuấn, Nguyễn Quốc Tiến, Lê Đình Doanh.
Kết luận điều tra xác định những người này nhiều lần đổ xăng xuống hố và châm lửa đốt.
Là nguyên nhân trực tiếp làm chết ba chiến sĩ công an.
Cơ quan công an xác định ông Lê Đình Kình có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Thường xuyên tổ chức xuyên tạc nguồn gốc đất Đồng Xanh, kích động lôi kéo người dân tham gia khiếu kiện.
Mặc dù đã được thanh tra Hà Nội thông báo kết luận thanh tra về nguồn gốc đất này là đất quốc phòng.
Ông Kình vẫn hứa hẹn nếu đòi được đất sẽ chia cho những người dân tham gia khiếu kiện.
Đầu tháng 12 năm 2019, ông Kình đưa cho Lê Đình Doanh 500.000 đồng để mua 10 con dao phóng lợn.
Ông Doanh đã làm thêm hơn 10 tuyếp sắt để gắn dao phóng lợn.
Cơ quan điều tra kết luận hành vi của ông Kình cấu thành tội giết người.
Tuy nhiên, do ông Kình đã chết vào rạng sáng hôm đó nên cơ quan điều tra không đề cập xử lý.